Thưa quý vị, rất nhiều người có nhu cầu đi và đến thành phố Đà Nẵng sau khi mở lại các đường bay nội địa.
Và để đảm bảo an toàn khi hoạt động trở lại.
Tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, công tác phòng chống dịch được triển khai nghiêm ngặt.
Đồng thời thành phố cũng đã có sự phối hợp chặt chẽ, thống nhất phương án.
Giữa các đơn vị và chính quyền địa phương nơi đi và nơi đến.
Để không gây trở ngại khó khăn cho hành khách.
Trong giai đoạn này, cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng khai thác 4 đường bay thường lệ.
Đà Nẵng Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng Hà Nội, Đà Nẵng Buôn Mê Thuột và Đà Nẵng Cần Thơ.
Hiện nhu cầu di chuyển Đà Nẵng đến các địa phương khác rất đông.
Tuy nhiên, để đảm bảo giãn cách, các hãng hàng không chỉ mở bán từ 50% số ghế.
Đối với nhân viên của hãng thì ít nhất là đã được tiêm một mũi vaccine.
Và khi thực hiện nhiệm vụ phải thực hiện đầy đủ cái tuân thủ và đầy đủ 5K.
Cũng giống như là các quy định của cục hàng không, cũng giống như là cảng cảng vụ nơi mà làm việc.
Đối với lại tàu bay thì chúng tôi cũng chỉ.
Xếp giãn cách trên tàu bay là khoảng 50% để đảm bảo về cái việc an toàn về phòng chống dịch.
Bên cạnh đó thì hãng tại các khu vực làm việc của hãng cũng đã cung cấp các trang thiết bị.
Cũng giống như là cái nước rửa tay, cũng giống như là các cái tiêu chuẩn.
Mà Bộ Y tế đã đặt ra để đảm bảo về cái an toàn phòng chống dịch.
Để có thể thực hiện chuyến bay, các hành khách phải đảm bảo tiêm đủ 2 mũi vaccine.
Có giấy xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2, khai báo y tế trung thực.
Và cam kết thực hiện cách ly theo quy định.
Sau thời gian dài mắc kẹt tại Đà Nẵng.
Nhiều người vui mừng khi được trở về địa phương của mình để tiếp tục công việc.
Chị làm ở trong thành phố Hồ Chí Minh á, nhưng mà chị về từ hồi tháng.
Cuối tháng đầu tháng 6 bị kẹt lại đến đây, đến bữa nay mới vô lại được.
Thì thời gian vừa rồi cơ quan cũng sắp xếp làm online được nên nó cũng tiện một phần.
Còn hôm nay là trở lại làm việc rồi, thành ra chị phải vô để bắt đầu đi làm lại.
Là nhu cầu công việc hiện nay là rất là nhiều.
Nhưng mà mình phải chờ mãi tới.
Phải nói là hơn tháng rồi mới bắt đầu đi được.
Thì bắt đầu nghe thông tin từ ngày 10 là mở ra, nhưng mà thật ra rồi bây giờ mới là có vé.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch khi mở lại các đường bay nội địa.
Tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng, nhiều biện pháp đã được triển khai đồng bộ, chặt chẽ.
Đặc biệt là phối hợp với các cơ quan y tế phân luồng.
Người đến từ các địa phương có dịch, không có dịch để tổ chức cách ly theo quy định.
Điểm xét nghiệm test nhanh tại sân bay cũng được bố trí.
Để tổ chức xét nghiệm cho hành khách chưa có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS CoV 2.
Trong vòng 72 giờ theo quy định.
Chúng tôi ưu tiên bố trí lực lượng nhân viên trực tiếp phục vụ khách như là nhân viên phục vụ.
Nhân viên an ninh soi chiếu, kiểm thể thì đã tiêm đầy đủ hai cái mũi vaccine theo quy định.
Đấy là một số biện pháp.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã triển khai là các biện pháp kỹ thuật.
Để đảm bảo được cái hạ tầng và phương tiện xanh.
Bao gồm khử khuẩn, vệ sinh theo định kỳ, theo khuyến cáo của Bộ Y tế và quy trình xanh.
Giãn cách các cái việc xếp hàng thủ tục, rồi tiếp tục lắp đặt các trang thiết bị.
Để giảm thiểu sự tiếp xúc trực tiếp giữa hành khách và nhân viên phục vụ.
Đảm bảo thông suốt quy trình phục vụ khách.
Thành phố Đà Nẵng đang nỗ lực tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để phục vụ nhu cầu di chuyển của người dân.
Tuy nhiên, việc đảm bảo siết chặt công tác phòng chống dịch.
Cũng yêu cầu các địa phương quản lý chặt chẽ người về địa phương qua tất cả các kênh giao thông.